Trong đợt điều chỉnh xăng dầu đầu tiên của năm 2018, giá xăng A95 bất ngờ tăng mạnh, vượt ngưỡng 20.000 đồng một lít.
Theo đó, giá xăng A95 đã tăng thêm 810 đồng một lít, chạm đến con số 20.290 đồng một lít.
Nhưng lại không được liên Bộ Công thương Tài chính công bố công khai.
Người dân chỉ biết đến sự điều chỉnh này khi các doanh nghiệp tự công bố.
Theo Nghị định 83 và các thông tư hướng dẫn, việc công bố giá cơ sở, công khai minh bạch giá các mặt hàng xăng.
Là yêu cầu bắt buộc, bất kể là xăng RON 95 hay xăng RON 92.
Chứ không phải công bố theo tiêu chí phổ biến hay không phổ biến theo cách lý giải của Bộ Công Thương.